cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện vạn ninh tỉnh khánh hòa cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự khởi tố bị can

bị can này là người lái xe ô tô tải tông vào đuôi xe khách đã gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vào đêm mười một tháng ba
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ đối với Đỗ Tiến Điệp sinh năm 1994, trú ở huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Bị can này là người lái xe ô tô tải tông vào đuôi xe khách đã gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vào đêm ngày 11 tháng 7.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện vạn ninh tỉnh khánh hòa cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can
và thực hiện lệnh tạm giam về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ đối với đỗ tiến điệp sinh năm hai nghìn bốn chú ở huyện hải hậu tỉnh nam định